Ngay từ sáng sớm, hơn 300 học sinh có hoàn cảnh khó khăn và đặc biệt khó khăn đã có mặt tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Tại chương trình đặc biệt này, các em được nhận nhiều phần quà thiết thực và ý nghĩa, từ xe đạp, học bổng tới sự hỗ trợ học tập dài hạn trong 3 năm, với tổng trị giá các phần quà gần 1 tỷ đồng.
Những món quà này không chỉ có ý nghĩa về mặt vật chất, hỗ trợ kịp thời cho nhu cầu thiết yếu trong cuộc sống của các em.
Mà còn giúp các em được thực hiện các quyền cơ bản của mình một cách bình đẳng và bình dị như bao trẻ em khác.
Thông qua sự hỗ trợ, bảo trợ này còn góp phần tạo dựng cho các em về một thế giới quan, nhân sinh quan tốt đẹp và nhân văn.
Các doanh nghiệp và thậm chí các cá nhân ở trong doanh nghiệp đều phải xác định được đấy là một phần trách nhiệm của doanh nghiệp cũng như mỗi cá nhân.
Chúng tôi cũng hy vọng rằng là chúng tôi có thể tham gia và đóng góp nhiều hơn nữa đối với những hoạt động cộng đồng đối với.
Các cái hoàn cảnh khó khăn hơn nữa trên toàn đất nước.
Cộng đồng doanh nghiệp đang là một trong những cộng đồng mà đã đi rất là nhiều những chương trình như thế này.
Và đóng một cái vai trò vô cùng quan trọng trong sự nghiệp vì an sinh xã hội của Tổ quốc chúng ta.
Và một trong những điều quan trọng hơn là những người mà được hưởng những món quà ngày hôm nay.
Thì có thể ngày mai sẽ mang lại rất nhiều những giá trị, những thành tựu cho đất nước.
Và chúng tôi luôn quan điểm rằng không có ai.
Bị bỏ lại phía sau trong một Việt Nam thịnh vượng và đoàn kết.
Thế nên chúng tôi luôn cho rằng vai trò của cộng đồng doanh nghiệp luôn luôn là vô cùng quan trọng.
Giúp hiện thực hóa rất nhiều những chính sách, những chủ trương của nhà nước.
Giúp nó đến gần hơn và đến nhanh hơn tới những người cần.
Chỉ tính riêng thành phố Hà Nội, hiện nay còn hơn 12.700 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Và có tới gần 45.000 trẻ em có nguy cơ rơi vào hoàn cảnh đặc biệt.
Rất cần sự quan tâm, chia.
Và với một cộng đồng rộng lớn, các doanh nghiệp không chỉ tham gia trực tiếp.
Mà còn có thể trở thành cầu nối thân thiết với các nhà hảo tâm.
Nhằm trợ giúp cho những trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi được thấy là cái tinh thần tương thân tương ái.
Đoàn kết, gắn bó yêu thương, trách nhiệm vì cộng đồng của cộng đồng doanh nghiệp.
Chúng tôi đánh giá rất là cao.
Bởi vì là cộng đồng doanh nghiệp thì ngoài cái việc mà.
Đảm bảo an sinh xã hội tại cái đơn vị của mình.
Thì họ rất mong muốn là khi một doanh nghiệp phát triển bền vững.
Thì cái văn hóa đạo đức kinh doanh được gắn liền với cái việc.
Mà đóng góp vấn đề an sinh xã hội.
Với một năm có rất nhiều khó khăn do đại dịch Covid gây ra.
Tuy nhiên các doanh nghiệp vẫn thể hiện tấm lòng, sự lương tri của mình.
Đồng hành cùng với Quỹ bảo trợ trẻ em cũng như của thành phố Hà Nội.
Để tiếp tục ủng hộ rất nhiều hoạt động từ thiện, nhân đạo.
Và các hoạt động an sinh xã hội của thủ đô Hà Nội.
Theo thống kê của Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.
Chỉ trong 9 tháng đầu năm 2020, cộng đồng doanh nghiệp thủ đô Hà Nội.
Đã ủng hộ trên 300 tỷ đồng thông qua các chương trình.
Cùng với các chương trình lớn do Trung ương và thành phố phát động.
Cộng đồng doanh nghiệp của thủ đô cũng đã xây dựng và triển khai.
Nhiều chương trình khác như chương trình xóa nhà tạm.
Các chương trình cho học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
và đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố.
Hay chương trình Carnival Hành trình nhân ái tại các tỉnh.
Minh chứng của cộng đồng doanh nghiệp thủ đô những năm qua đã cho thấy.
Không chỉ góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế của đất nước.
Các doanh nghiệp, doanh nhân còn góp phần không nhỏ.
Và đảm bảo an sinh xã hội cho cộng đồng.
Đặc biệt, đồng hành vào sự phát triển chung của đất nước.
Không chỉ là trách nhiệm mà còn là lợi ích cho doanh nghiệp.
Từ đó tạo ra giá trị nhân văn, văn hóa doanh nghiệp.
Cũng như tăng khả năng cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập sâu.
Vào nền kinh tế thế giới.
Đây là một điều kiện gần như là sống còn của các doanh nghiệp.
Chính phủ cũng ban hành rất nhiều nghị quyết.
Để hỗ trợ cho cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng yêu cầu các bộ ngành để tập trung đồng hành cùng các doanh nghiệp.
Nhưng một phần quan trọng nhất là chính phủ cũng rất mong muốn.
Các doanh nghiệp đưa cái việc mà trách nhiệm xã hội.
Vào các kế hoạch hoạt động của các doanh nghiệp hàng quý và hàng năm.
Bởi vì khi mà cái vai trò trách nhiệm xã hội của các doanh nghiệp.
Được gắn chặt với các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thì nó sẽ bổ trợ cho các hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Và mỗi một doanh nghiệp mà là một cái xã hội nhỏ.
Thì khi xã hội nhỏ phát triển như vậy thì nó sẽ lan tỏa ra một cái xã hội lớn.
Trong năm 2020, 2025 thì đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Chúng ta phải bám sát các cái nghị quyết của Đảng.
Rồi chính sách pháp luật của nhà nước khi triển khai đến các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các công trình đảm bảo an sinh xã hội.
Do Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Người ta đang triển khai.
Những năm gần đây ở Việt Nam đã có không ít doanh nghiệp.
Chủ động thực hiện trách nhiệm xã hội.
Nhờ đó đã tạo dựng được thương hiệu.
Từ năm 2005, Việt Nam đã có giải thưởng trách nhiệm xã hội doanh nghiệp.
Hướng tới sự phát triển bền vững, được tổ chức bởi Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Công Thương.
Cùng các hiệp hội, tổ chức nhằm tôn vinh các doanh nghiệp.
Thực hiện tốt trách nhiệm xã hội trong bối cảnh hội nhập.
Chính phủ cũng đã ban hành kế hoạch hành động quốc gia.
Thực hiện chương trình nghị sự 2030.
Vì sự phát triển bền vững, phù hợp với các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đưa ra quan điểm.
Khuyến khích doanh nghiệp tư nhân đổi mới.
Nâng cao trình độ công nghệ, phát triển nguồn nhân lực.
Mở rộng thị trường, cải thiện thu nhập.
Tạo điều kiện làm việc của người lao động.
Và tham gia các hoạt động xã hội bảo vệ môi trường.
Thực hiện trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp.
Góp phần hướng tới mục tiêu nâng cao đời sống nhân dân.
và bảo đảm an sinh xã hội.
Có thể nói rằng là đây là quan điểm đúng đắn của Đảng và Nhà nước, không phải chỉ phát triển kinh tế mà còn phải đảm bảo về mặt an sinh xã hội cũng như đảm bảo cho tất cả mọi công dân Việt Nam, đặc biệt là trẻ em thì đều có quyền hưởng những cái quyền của mình theo quy định của pháp luật. Tôi hết sức đồng tình với cái quan điểm chủ trương mà dự thảo văn kiện.
Của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 có nêu.
Tôi cho rằng đây là một quan điểm và chủ trương đúng đắn.
Chính vì vậy cái việc thứ nhất đó là chúng ta cần phải tạo một cái cơ chế.
Tạo một cái điều kiện và cái môi trường kinh doanh thuận lợi.
Với các cơ chế phù hợp để doanh nghiệp phát huy được cái vai trò của mình.
Cái thứ hai là về mặt cơ chế thì cũng tạo điều kiện cho các cái doanh nghiệp.
Có thể tham gia thực hiện vào cái xây dựng hệ thống an sinh xã hội.
Thực hiện cái phúc lợi xã hội có định hướng rõ ràng.
Có cơ chế và có các điều kiện để doanh nghiệp thực hiện tốt cái vai trò của mình.
Trên thực tế hiện nay, vẫn còn có không ít doanh nghiệp chưa hiểu hết vai trò quan trọng.
Cũng như lợi ích từ việc thực hiện trách nhiệm xã hội mang lại.
Điều đó thể hiện ở các hành vi gian lận trong kinh doanh.
Sản xuất hàng kém chất lượng, cố ý gây ô nhiễm môi trường để tối đa hóa lợi nhuận.
Nhiều doanh nghiệp không chỉ hiểu trách nhiệm xã hội theo hướng.
Là các khoản đóng góp từ thiện, chia sẻ cộng đồng.
Hoặc là công tác xã hội.

Vì vậy trong thời gian tới, rất cần có thêm nhiều hành động thiết thực hơn nữa.
Để lan tỏa, thay đổi nhận thức toàn diện.
Để mỗi doanh nghiệp đều ý thức đầy đủ và sâu sắc.
Việc phát triển các chính sách về trách nhiệm xã hội chính là một lợi thế cạnh tranh.
Đồng thời đóng góp quan trọng mang lại những giá trị tốt đẹp.
Bền vững cho cộng đồng.